Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, Bắc Bộ phổ biến ít mưa, có nắng vào lúc trưa chiều.
Mức độ nắng có phần thuyên giảm với nhiệt độ giảm dần xuống ngưỡng là 32 đến 35 độ.
Cục bộ vẫn có nơi có xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Tuy nhiên khoảng từ đêm mai sang những ngày sau, giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Nâng trục dần lên phía Bắc, gây mưa rải rác cho khu vực Bắc Bộ.
Từ ngày mùng 9 thì mưa tăng hơn về diện và lượng.
Người dân tại đây cần chú ý để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Đối với các tỉnh miền Trung, hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Nâng trục dần lên phía Bắc vẫn là nguyên nhân chính, duy trì mưa rông nhiều cho khu vực này.
Đêm nay và ngày mai ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ duy trì mưa rông trên diện giải rác.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to và thời gian mưa tập trung vào lúc chiều và đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Phổ biến ít mưa và ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ trưa chiều ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh nên mưa rông xảy ra nhiều vào khoảng thời gian chiều và đêm.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Hầu khắp khu vực trên Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió Tây Nam mức cấp 4, cấp 5.
Trên khu vực Bắc và Nam Biển Đông có mưa rào và rông rải rác.
Làm tầm nhìn giảm xuống ở mức 4 đến 10 km trong mưa.
Trong mưa rông thì có khả năng sẽ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi xảy ra nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.